Lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Điện Biên vừa bắt giữ một đối tượng hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ một bánh heroin và 2 kg thuốc phiện.
Sáng ngày 29 tháng 10 tại bản Nậm Bắc, xã Trung Trải, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên, lực lượng chức năng phát hiện một đối tượng di chuyển bằng xe máy có biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra, phát hiện đối tượng vận chuyển một bánh nghi là heroin, bốn túi chứa chất nhựa dẻo màu nâu đen nghi là thuốc phiện có trọng lượng 2 kg.
Đối tượng khai nhận là Sùng A Khai, trú tại huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu. Số ma túy trên khai mua của một đối tượng nữ giới mang về tỉnh Lai Châu tiêu thụ, tuy nhiên khi đang vận chuyển thì bị phát hiện bắt giữ.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đang hoàn tất hồ sơ chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp truy tố 4 đối tượng về tội giết người.
Đó là Hoàng Văn Chiến, Nông Văn Tiến, Nông Văn Hiệp và Thẩm Minh Tuân cùng chú tại tỉnh Đắk Lắk.
Trước đó, Chiến đến nhà một người quen ăn nhậu và xảy ra mâu thuẫn đánh nhau với nhóm của anh Triệu Văn Năm và Triệu Văn Phít.
Hai bên đã lôi kéo thêm nhiều người mang theo hung khí đi giải quyết mâu thuẫn.
Nhóm của Chiến dùng hung khí đánh chém nhiều nhát vào người anh Năm khiến nạn nhân gục ngay tại chỗ với thương tật 23%, còn anh Phít bị thương tật 3%.
Giờ tối qua, tổ công tác 161 của Công an tỉnh Đồng Nai đang tuần tra trên địa bàn khu phố 3 phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa.
Thì phát hiện năm đối tượng đi trên ba xe mô tô mang theo nhiều hung khí có biểu hiện bất thường.
Khi phát hiện lực lượng công an, các đối tượng đã quay đầu xe chạy trốn nhưng đã bị tổ công tác 161 truy đuổi bắt giữ.
Nhóm này khai nhận vào lúc 18 h 30 phút cùng ngày, cả năm đối tượng đang ngồi chơi tại một tiệm internet trên địa bàn xã Thạnh Phú, huyện Vĩnh Cửu.
Thì được đối tượng tên Nhóc chưa rõ lai lịch nhờ ra khu vực bãi rác ở khu phố 3 phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa để giải quyết mâu thuẫn.
Tuy nhiên, khi đang mang hung khí đến địa điểm hẹn để chuẩn bị đánh nhau thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia tiếp tục cập nhật diễn biến của bão Nangka.
Vào sáng sớm nay, bão Nangka đã vượt qua khu vực phía nam của đảo Luzon, Philippines, đi vào Biển Đông và trở thành cơn bão số 7 của năm 2000.
Vào hồi 7 giờ sáng nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 16,2 độ Vĩ Bắc, 119 độ Kinh Đông, trên vùng biển phía đông nam của khu vực Bắc Biển Đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, tức là từ 89 đến 102 km một giờ, giật cấp 12. Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão số 7 có xu hướng mạnh dần lên. Phần cuối là những thông tin truy nã tội phạm. Xin kính chào tạm biệt. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Hải An, thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với 3 đối tượng cùng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.

phần cuối là những thông tin truy nã tội phạm xin kính chào tạm biệt